Cục Công nghiệp Bộ Công Thương đã cập nhật lên hệ thống cơ sở dữ liệu các ngành công nghiệp chế biến, chế tạo và công nghiệp hỗ trợ Việt Nam.
Hệ thống bao gồm gần 4.000 doanh nghiệp trong các lĩnh vực cơ khí chế tạo, ô tô, điện tử, dệt may và da dày.
Đây được xem là hệ thống cơ sở dữ liệu giúp kết nối doanh nghiệp tham gia sâu hơn vào chuỗi cung ứng toàn cầu.
Đây là dây chuyền lắp ráp của một trong những doanh nghiệp đứng đầu trong lĩnh vực sản xuất và phân phối ô tô tại Việt Nam.
Trong nhiều năm qua, doanh nghiệp thường gặp nhiều khó khăn trong quá trình tìm kiếm đối tác trong nước để cung ứng linh kiện, vật tư, phục vụ sản xuất.
Tuy nhiên, trong thời gian tới, việc kết nối của doanh nghiệp sẽ trở nên dễ dàng hơn nhờ hệ thống cơ sở dữ liệu riêng của ngành.
Quá trình đầu tư và phát triển sản xuất lắp ráp ô tô của công ty cổ phần ô tô Trường Hải.
Thì chúng tôi rất là thấm thía cái việc mà đi tìm những cái nhà cung cấp và cũng không biết tìm ở đâu.
hiện nay cơ sở dữ liệu này sẽ đóng góp
Dữ liệu này sẽ đóng góp rất lớn cho các cái doanh nghiệp, có thể là tạo cái thuận tiện để mình chúng ta tìm kiếm những cái đối tác.
Các nhà cung cấp về các nguyên vật liệu cũng như là tìm kiếm những đối tác ở đầu ra.
Theo nhiều doanh nghiệp, dịch COVID-19 đã khiến hoạt động xúc tiến thương mại đình trệ.
Hoạt động giao thương chuyển sang kết nối trực tuyến và doanh nghiệp phải chủ động tìm kiếm hợp tác nhưng không mang lại kết quả như mong đợi.
Do đó, việc xây dựng hệ thống dữ liệu ngành giúp cập nhật thông tin.
Kết nối dữ liệu, nắm bắt nhu cầu khách hàng trong và ngoài nước.
Hà Nội thì là rất là muốn liên kết và hợp tác với những cái đơn vị cùng ngành khác để tạo thành một cái chuỗi giá trị cũng như là nâng cao cái sức cạnh tranh của cái khối liên kết này.
Thêm đây nữa thì có cái công cụ của cái cơ sở dữ liệu của Bộ Công Thương.
Thì sẽ giúp Hà Nội có thêm những cái cơ hội để.
Liên kết với các công ty khác không chỉ trong nước và ngoài nước.
Với mức tăng trưởng được duy trì khoảng 10,6% một năm.
Khu vực chế biến chế tạo đang được xem là điểm sáng của ngành công nghiệp Việt Nam.
Đây cũng là lĩnh vực chủ lực thu hút đầu tư nước ngoài.
Việc hệ thống cơ sở dữ liệu chung của ngành này được chính thức đưa vào hoạt động.
Sẽ giúp doanh nghiệp kết nối và nắm bắt cơ hội từ những hiệp định thương mại tự do thế hệ mới.
Mà Việt Nam tham gia như CPTPP hay mới đây nhất là.